Những thay đổi rõ rệt. Theo chân cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hải Phòng thực hiện chuyên đề xử lý vi phạm nồng độ cồn đảm bảo an toàn giao thông thì hầu hết người dân đều đã tự ý thức uống rượu bia không lái xe.
Tết là đoàn tụ, là vui vẻ bên gia đình, là chúc nhau hạnh phúc.
Nhưng Tết cũng là lúc nhiều người có cảm xúc đi xa. Là nâng ly mà quên con đường về nhà, là bất bại trên bàn nhậu, nhưng chẳng bất tử trên đường đi.
Chúng tôi cũng lên khuyến cáo là ngày cuối năm, ngày lễ Tết thì cái việc mà truyền thống của dân tộc chúng ta là cũng khó tránh khỏi cái việc mà sử dụng rượu bia.
Nhưng dứt khoát đã sử dụng rượu bia là không nên tham gia giao thông.
Tại thực tế là báo cáo các đồng chí, đây là một nguyên nhân cơ bản để dẫn đến tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Những ngày xuân mới, sau 2 năm dịch bệnh, người dân với tâm thế hoan hỉ, chúc nhau sum vầy.
Cũng hay chúc nhau vạn dặm.
Bình an, tuân thủ quy định không lái xe khi đã sử dụng rượu bia.
Để mùa xuân mới đón Tết trong sắc màu rực rỡ.